Hội Sinh viên Việt Nam Tp Hcm thuộc Thành đoàn thành phố đã tổ chức lễ vinh danh 60 thủ khoa năm 2000.
Thuộc 38 trường đại học, học viện, cao đẳng tại tp hcm.
Thủ khoa được vinh danh năm nay gồm 33 thủ khoa trúng tuyển vào các trường cao đẳng, đại học, học viện năm 2019.
Và 27 thủ khoa tốt nghiệp có thành tích học tập, rèn luyện xuất sắc trong năm học hai nghìn hai mươi.
Trong số 33 thủ khoa đầu vào, có 17 em có điểm thi Trung học phổ thông quốc gia từ 27 điểm trở lên.
Nhiều em đạt thành tích cao trong kỳ thi học sinh giỏi, kỳ thi Olympic môn học các cấp.
Có em đạt số điểm tuyệt đối 30 trên 30.
Chương trình Vinh danh thủ khoa được Thành đoàn Tp Hcm tổ chức hàng năm, kịp thời khích lệ, động viên.
Biểu dương những gương điển hình trong học tập, rèn luyện.
Đây là những tấm gương minh chứng cho thế hệ sinh viên thành phố bản lĩnh, năng động, hội nhập.